Hòa chung với không khí đón Tết cổ truyền, rất nhiều khách du lịch nước ngoài cũng đến tìm hiểu phong tục tập quán, văn hóa của các vùng miền khác nhau.
Và năm nay, Hà Giang là một điểm đến mang tới những trải nghiệm thú vị cho các du khách.
Trong những ngày Tết Nguyên đán, các homestay trong làng văn hóa du lịch cộng đồng Mông xã Pả Vi.
Huyện Mèo Vạc thu hút rất đông du khách nước ngoài đến tìm hiểu và trải nghiệm không khí Tết rất khác so với các nước phương Tây.
Các du khách thể hiện rõ niềm vui, sự phấn khởi bởi họ cảm nhận được không khí đón Tết ấm cúng, sum vầy như trong một gia đình.
Đón Tết Việt Nam khác với đón Tết ở Anh, ở đây nhiều màu sắc, đường phố tràn ngập cờ hoa rực rỡ.
Mọi người đều tươi cười và thân thiện, không khí Tết rất vui, rất náo nhiệt, không chỉ ở mỗi gia đình mà còn ở khắp các đường phố.
Với lợi thế về các di sản về phong cảnh thiên nhiên địa chất cùng với nét văn hóa độc đáo của đồng bào các dân tộc vùng cao.
Hà Giang luôn là địa phương có số lượng du khách tăng đều theo từng năm.
Du khách nước ngoài đến đón Tết và trải nghiệm những phong tục văn hóa ngày xuân sẽ là cầu nối văn hóa gắn kết tình cảm của Việt Nam.
Trong lòng bạn bè quốc tế về một đất nước đậm đà bản sắc văn hóa thân thiện và giàu lòng hiếu khách.